Trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị can trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Đồng thời, phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo quy định của pháp luật.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị can Nguyễn Việt Hùng sinh năm 1956.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Lê Đình Thanh, sinh năm 1982, nguyên công chức Cục Hải quan Tp Hcm, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại Điều 285 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Hai bị can Phạm Hồng Châu sinh năm 1957.
Nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1976, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 281 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Chín bị can khác bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo quy định tại Điều 157 khoản 4 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Viện kiểm sát xác định trong vụ án này, bị can Trương Quốc Cường với vai trò khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Phó Chủ tịch thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng.
Không đầy đủ trách nhiệm được giao, thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định.
Và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp, dẫn đến hậu quả.
Trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Heo 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá hơn 148 tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen và tặng thưởng các lực lượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh đã tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá chuyên án và bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh.
Xuyên quốc gia với số lượng lớn do một nhóm đối tượng người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên tổ chức thành đường dây khép kín.
Để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan.
Sau đó thì chúng điều chuyển vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta.
Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập.

sau đó thì chúng lại tiếp tục thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về biên giới về biên giới bên này biên giới

Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam, các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy.
Bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những số liệu cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Đến 13 giờ ngày hôm nay, cả nước đã tiêm trên 159,1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 và trong ngày hôm qua, ngày 7 tháng 1 đã tiêm được hơn 1,4 triệu liều.
Đến ngày hôm qua, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 144,1 triệu liều, trong đó có 70 triệu mũi 1, 64,8 triệu mũi 2, 1,2 triệu mũi 3 đối với vaccine Abdala.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99,8% và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 92,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17, báo cáo của Bộ Y tế cho thấy các tỉnh, thành phố đã triển khai tiêm 13.607.564 liều, trong đó có 7.892.217 mũi, mũi 1 và 5.715.300.
Có 29 tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này.
Ghi nhận tại Hà Nội trong thời gian gần đây, số ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng cao. Tuy nhiên, trên 90% người nhiễm SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Hiện nay phần lớn đều được y tế cơ sở theo dõi và điều trị tại nhà.
Và để góp phần giảm lo lắng cho bệnh nhân cũng như là giảm áp lực cho tuyến cơ sở, thành phố Hà Nội đã thiết lập tổng đài 10.
Sự tham gia của hơn 4.000 bác sĩ và tình nguyện viên y tế.
Hiện nay, nhiều bác sĩ của Bệnh viện 198 Bộ Công an đang tích cực tình nguyện tham gia điều trị tại nhà cho nhiều F0, góp phần giảm áp lực cho bệnh viện tuyến cơ sở.
Đeo khẩu trang, ở trong những cái phòng mà thoáng đãng và cố gắng cách ly với gia đình. Thì gia đình em có ai bị mắc cái
Covid này giống mình không? Có bà nhưng mà bà không có triệu chứng gì ạ.
Cũng bà cũng không có triệu chứng gì đúng không? Thì nên ở một phòng riêng nhá.
Cái công việc chính của mình là.
Công việc chính của mình đó là gọi điện phân loại các bệnh nhân từ bệnh nhân NC0 đến bệnh nhân NC4 để xem tình trạng của bệnh nhân chuyển biến như thế nào.
Đấy thì ở trong cái tình hình dịch dã của Hà Nội rất là phức tạp như này thì bọn mình sẽ cố gắng làm nào để liên hệ tốt nhất để cho bệnh nhân.
Hiện bác sĩ Hoa đang tranh thủ thời gian nghỉ giữa trưa để tư vấn cho bệnh nhân F.
Với kinh nghiệm tham gia chống dịch tại bệnh viện giã chiến.
Bắc Giang và tư vấn điều trị cho bệnh nhân f tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình mỗi ngày, bác sĩ Hoa có thể tiếp nhận tư vấn điều trị qua điện thoại cho 50 trường hợp.
F. Người dân Hà Nội thì đã được tiêm vaccine rồi, thường là đã được phủ hai mũi rồi.
Và nên mà khi mà có mắc bệnh ấy, thì cái triệu chứng ấy thì thường là triệu chứng nó rất là nhẹ nhàng hơn và triệu chứng nó giống như một cái cúm.
Cho nên là bệnh nhân nhiều khi bệnh nhân có thể.
Điều trị được tại nhà và những cái bệnh nhân mà nặng ấy, thực sự là nặng mà ở Hà Nội mà tôi đã tư vấn thì tôi nhận thấy rằng là những bệnh nhân đấy là chưa được tiêm vaccine hoặc là có những.
Chưa được tiêm vaccine và bệnh nhân lại có mắc bệnh lý nền.
Hiện nay đã có khoảng 4 bác sĩ và cộng tác viên đang cùng với tuyến y tế cơ sở chăm sóc cho F đang điều trị tại nhà.
Chung tay cùng với mạng lưới thầy thuốc đồng hành, đến nay nhiều y bác sĩ bệnh viện 19 tháng 8 đã tích cực tham gia góp phần động viên tinh thần người bệnh cũng như giảm áp lực.
Cho tuyến cơ sở. Những việc làm của chương trình Bác sĩ đồng hành không những là chia sẻ góp phần đối với từng cá nhân bệnh nhân mà còn là một cái công việc rất có ý nghĩa trong cái sự chung tay góp sức với toàn quốc trong công tác phòng chống dịch của cả nước. Với những sự trợ giúp của họ thì mình sẽ biết rằng là mình sẽ uống thuốc như thế nào là phù hợp này, mình cái cách ly, tức là mình để cho mình đỡ lo lắng.
Tính đến ngày hôm nay, Hà Nội đang có gần 19 bệnh nhân F đang theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên không phải F nào cũng chủ động tiếp nhận các cuộc gọi này.
Khi F tại Hà Nội nhận được cuộc gọi từ số 0241022, hãy nhấc máy và hợp tác để được tư vấn và chăm sóc sức khỏe từ xa.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, hơn một tấn thịt heo không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc của một cơ sở dịch vụ tiệc cưới trên địa bàn xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở dịch vụ tiệc cưới có địa chỉ tại thôn 4, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở tiệc cưới này đang trữ hơn 1 tấn thịt heo nái đã được kho da, làm sạch nội tạng, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời trình bày của chủ cơ sở, số thịt heo trên được mua tại Đồng Nai đưa về bán lại cho các tiểu thương ở các chợ trên địa bàn thành phố Phan Thiết và huyện Hàm Thuận Bắc và dùng để nấu ăn phục vụ cho dịch vụ đám cưới.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm vi sinh và lập biên bản niêm phong toàn bộ lô hàng trên để xác minh, củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Dư, 39 tuổi, ngụ khóm 1 phường 2 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện đối tượng Dư ở khóm 1 phường 2 nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh kết hợp công an thành phố Trà Vinh tiến hành kiểm tra thì phát hiện thu giữ hai bịch ni lông chứa ma túy được cất giấu trong hộp bánh. Cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dư thì tiếp tục phát hiện tạm giữ 9 bịch ni lông ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Qua làm việc, bước đầu Dư khai nhận các bịch ni lông bị lực lượng công an tạm giữ là ma túy đá và thuốc lắc mua ở thành phố Hồ Chí Minh. Vụ việc đang được.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố trà vinh đã tạm giữ hình sự đối tượng nguyễn ngọc dư ba mươi chín tuổi ngụ khống một phường hai thành phố trà vinh tỉnh trà vinh tỉnh trà vinh tỉnh trà vinh tỉnh trà vinh
Nếu không, Cảnh sẽ xử lý hành vi bán dâm. Nhận thấy đối tượng Cảnh có hành vi lừa đảo nên người phụ nữ đã làm đơn trình báo công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an thị xã Bến Cát đã bắt quả tang Cảnh đang nhận số tiền 2 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.